Tiếp tục với các tin tức giao thông đáng chú ý, thưa quý vị và các bạn, nhiều trường hợp uống rượu bia, tàng trữ ma túy được phát hiện trong những ngày đầu thực hiện tổng kiểm soát phương tiện trên toàn quốc.
Theo Cục Cảnh sát Giao thông, trong 2 ngày đầu tiên triển khai kế hoạch, lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc đã xử phạt hơn 14 tỷ đồng.
Và vào ngày thứ ba đợt ra quân, lực lượng cảnh sát giao thông đã xử phạt tiền 7,8 tỷ đồng.
Trong ngày thứ Tư, lực lượng cảnh sát giao thông trên cả nước đã dừng kiểm soát hơn 64.000 trường hợp, lập biên bản hơn 14.000 trường hợp, phạt tiền 10,2 tỷ đồng.
Trong số các lỗi vi phạm có nhiều trường hợp vi phạm quy định về nồng độ cồn, vi phạm ma túy, chở hàng quá khổ quá tải, vi phạm tốc độ.
Bộ Giáo dục và Đào tạo vừa có văn bản gửi các sở giáo dục và đào tạo yêu cầu tăng cường triển khai công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông đối với học sinh trung học cơ sở, trung học phổ thông.
Bộ Giáo dục và Đào tạo chỉ đạo các nhà trường quán triệt tới tất cả các học sinh, yêu cầu nghiêm túc thực hiện các quy định về đội mũ bảo hiểm, không chở quá số người quy định, không vượt đèn đỏ khi ngồi trên xe mô tô, xe gắn máy, xe đạp điện.
Các nhà trường có trách nhiệm thông báo đến cha mẹ học sinh thực hiện nghiêm việc không giao xe mô tô, xe gắn máy cho học sinh chưa đủ tuổi, chưa có giấy phép lái xe, phối hợp với cơ quan chức năng trên địa bàn xử lý nghiêm các trường hợp học sinh vi phạm các quy định về an toàn giao thông.
Căn cứ theo mức độ vi phạm, các nhà trường xử lý theo các mức từ nhắc nhở, giáo dục đến xử lý kỷ luật theo quy định.
Sau khi xảy ra vụ cháy khiến 3 người chết tại công ty trách nhiệm hữu hạn Song Ngân thuộc cụm công nghiệp Phú Thị, xã Phú Thị, huyện Gia Lâm vào ngày 6 tháng 5 năm 2020, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội quyết định lập đoàn kiểm tra chéo đột xuất việc thực hiện phòng cháy chữa cháy trên địa bàn thành phố.
Ủy ban nhân dân thành phố giao công an thành phố.
Hà Nội khẩn trương xây dựng kế hoạch tổ chức kiểm tra liên ngành cấp thành phố và cấp quận, huyện, thị xã, thành lập các đoàn kiểm tra, tiến hành kiểm tra theo kế hoạch, kiểm tra chéo, tự kiểm tra để đánh giá việc chấp hành pháp luật về phòng cháy chữa cháy, cứu nạn cứu hộ trên địa bàn thành phố.
ubnd tp hà nội quyết định lập đoàn kiểm tra chéo đột xuất việc thực hiện phòng cháy chữa cháy trên địa bàn thành phố
Quốc gia năm 2018 xảy ra tại tỉnh Sơn La. Sau 7 tháng, Tòa án Nhân dân tỉnh Sơn La trả hồ sơ yêu cầu làm rõ hành vi đưa hối lộ và nhận hối lộ. Mới đây, Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Sơn La đã hoàn thành bản cáo trạng bổ sung thêm 2 tội danh và 4 bị can.
Trong số 12 bị cáo hầu tòa lần này, 9 bị cáo đang bị tạm giam tại trại tạm giam Công an tỉnh Sơn La, 3 bị cáo được áp dụng biện pháp cấm đi khỏi nơi cư trú tại ngoại.
Tòa án Nhân dân tỉnh Sơn La đã gửi giấy triệu tập 87 người có quyền và nghĩa vụ liên quan, người làm chứng đến tham dự phiên tòa này. Ngoài ra có 15 luật sư được tòa cấp giấy tham dự phiên tòa để bảo vệ quyền và lợi ích hợp pháp cho các bị cáo.
Trong 12 bị can, 8 người bị truy tố về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ, 4 bị cáo bị truy tố về tội đưa hối lộ.
trong mười hai bị can tám người bị truy tố về tội đưa hối lộ